Tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã tổ chức họp báo công bố kết quả điểm thi vào lớp 10 năm học 2019.
Năm nay, toàn thành phố có hơn 80.000 thí sinh đăng ký dự thi vào lớp 10 công lập, trong đó chỉ tiêu tuyển sinh hơn 67.
Như vậy, hơn 13.000 thí sinh đã trượt lớp 10 công lập.
Kết quả kỳ thi, điểm trung bình của môn ngữ văn ở mức 7 đến 8 điểm, có bài thi đạt tới 9 và 9,5 điểm.

Bài phúc khảo được chấm từ ngày 14 đến ngày 18 tháng 6. Kết quả phúc khảo sẽ được công bố vào ngày 19 tháng 6.